từ lúc đến lúc chúng ta có những khó khăn nhưng điều quan trọng nhất là
Cũng trao đổi về một số vấn đề liên quan tới Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển, như sự liên quan của văn kiện này với việc thực hiện chương trình nghị sự 2030 về phát triển bền vững.
giúp đỡ những quan hệ này
tôi nghĩ trong cộng hợp phát triển điều quan trọng nhất
là giúp việt nam phát triển khó khăn sau cuộc chiến
nhưng điều đó rất khác nhau
Hiệp hội Điều Việt Nam sẽ đẩy mạnh chương trình mở rộng diện tích trồng điều nguyên liệu và hợp tác.

Và Trung Quốc. Trong năm 2017, hoạt động xuất khẩu điều được nâng cao tỷ trọng ở các nước EU. Với kết.
từ bên ngoài đến cuối tháng tháng tháng năm hai nghìn mười chín
Vị trí số 1 về xuất khẩu điều trên thế giới với sản.
Điều xuất khẩu đạt giá trị chiếm trên 50% tổng giá trị thương mại nhân điều toàn cầu.
Nhằm kết nối thúc đẩy du lịch Việt Nam Indonesia, trong những ngày qua, Đại.
Sứ quán Indonesia tại Hà Nội đã hợp tác với các.
Nhà triển lãm của Việt Nam tổ chức.

các trách nhiệm và cho những liên quan đại học

vào tháng tháng tháng sau đến brussels
Vào năm 2016. Đặc biệt, kế hoạch mở chuyến bay đầu tiên từ thành phố Hồ Chí Minh đến Jakarta dự kiến được triển khai thực hiện.
sẽ đến đây vào tháng tháng tháng
Vừa qua, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an đã đánh giá.
Kết quả 9 tháng triển khai thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh.
đến cuối tháng tháng tháng tháng tháng
vì vậy quốc gia phát triển sẽ bắt đầu
Thu hút sự quan tâm của địa.
Bản, Mỹ và châu Âu. Số lượng thị thực điện tử cấp cho người nước.
Ngoài tăng nhanh theo từng tháng, công dân các nước.
Được Việt Nam đơn phương miễn thị thực cũng lựa chọn thị thực.
Vì nhập cảnh Việt Nam theo diện.
Đơn phương miễn thị thực.

Ngoài nhập cảnh vào Việt Nam, Chính phủ đã.

UAE, Ấn Độ và Hà Lan. Quý vị khán giả vừa theo dõi những thông tin đối ngoại đáng.
Chú ý trong tuần qua. Sau đây, xin mời quý vị cùng đến với chuyện.
Việt Nam.
Với sự dẫn dắt của biên tập viên Hoàng Hà.
Jihan Rokas, Tổng lãnh sự Vương quốc Bỉ tại Hà Nội, đồng thời là đại.

Đề châu Á, Bộ Ngoại giao, Vương.
Quốc Bỉ. First of all, I would like to say thank you.
Mrs. Jehanne Rockas, Ambassador of Belgium to.
Vietnam. Thank you for coming here.
trong thế giới abbe inbev
quốc gia phát triển của quốc gia
Ambassador, Belgium and Vietnam are celebrating 45 years of diplomatic.
Diplomatic relations next year, 2018. And now we also look back.
On 40 years of present Belgium.
Development Corporation.
In Vietnam in 2017. And what do you think about the relationship?
Vietnam and Belgium in the past and now? Yeah, you are recalling that.
This year is a very important year also because we celebrate.
Celebrate 40 years of development cooperation with Vietnam and.
trong văn hóa chúng ta có hai năm triệu
This is the logo of our 45 years. Amazing. I really loved it. The
Iconic hat of Vietnam with the.
và quốc gia phát triển hơn
hơn quốc gia phát triển
Or difficulties in the relationship between Vietnam.
And Belgium, in your opinion? 45 years is
Like a marriage, huh? It's
Long period. So you can imagine that from time to time.
We have difficulties, but the most.
Is always a dialogue and that we can continue to.
Relationships. I think in the development.
The most important at the beginning was, of course, to help Vietnam to
The poverty after the war, and that is completely different now. Now Vietnam is a
Income country, is an industrialized country, even though agriculture is still very important, attracting a lot of investments from outside in.
At the end of June 2019, because you are too developed already. It doesn't mean that we will stop.
Completely, but we will continue with supporting NGOs in many.
Different sectors like education or environment. We will continue.
Academic relationship, scholarships, and for our diplomatic.
Relationship. We will have, I think, an exchange of different VIP.
bất kỳ kế hoạch hoặc
And our Minister of Foreign Affairs will come here in April. And we will start.
The Minister of Agriculture.
Coming at the end of the month of
So he will start and launch.
The 45th anniversary of our relationship. Yes, it's very, very, very amazing advance.
And what do you think about the difference between 45 years ago and now? I think the biggest difference is the industrialization.
The fact that we have invested more and more here in Vietnam.
Nam. The biggest investment is in the sector of logistics, and it's in Hải.
Phong, rent a port, but we have also beer.
Production with the.
Biggest company in the world, AB InBev, which is Belgian.
And then we have a lot of different kind of SME.
And other kind of companies. So we.
Are also in the sector of.
Environment and electricity.
And it's important to say that it's growing quite fast in the trade.
We have 2.5 billion exchange, which is quite amazing.
Country which is quite small like Belgium, and you export more.
Than we export, so we have to compensate.
Thing is also to say that the FTA between Vietnam and European.
Union should be signed very quickly so that.
We can emphasize the trade.
And continue to enhance the investment.
Not only from Belgium to Vietnam, but also from Vietnam to Belgium.
That with the same standards, the same.
chúng tôi đã có một thời gian lâu trong liên hệ diplomat khoảng bốn mươi năm năm
Em được biết là Bỉ là một đất nước vô cùng xinh đẹp.
Vậy bà có thể chia sẻ thêm cho chúng em.
Về văn hóa của Bỉ được không ạ?
Theo như em được biết về văn hóa Bỉ.
Thì những người gặp nhau.
Thì sẽ chạm má vào nhau.
Hôn vào má ấy.
Thì em muốn hỏi là.
Bất cứ ai cũng làm thế.
Hay là chỉ những người thân thiết.
Mới giao tiếp như thế.
Đến với Việt Nam như một cái duyên.
Và yêu Việt Nam như một điều tất yếu.
Từ những điều nhỏ nhất.
Đó là câu chuyện của anh Step Lap Laser.
Một công dân của Vương quốc Bỉ.
Có nhiều những kỷ niệm và dấu ấn về Việt Nam.
Đây cũng là câu chuyện mà chúng tôi xin gửi tới quý vị khán giả.
Trong tiểu mục Chuyện xa xứ lần này.
Đã bao giờ bạn thử lang thang trên phố?
Chỉ để ngắm nhìn người qua lại.
Đã bao giờ giữa mùa đông giá lạnh.
Bạn thử ăn một chiếc kem giữa bờ hồ náo nhiệt.
Mà Thanh Bình chưa?
Cuộc sống của tôi là vậy.
Tình yêu với Việt Nam của tôi là vậy.
Đơn giản, nhẹ nhàng mà khó quên.
Đó là những gì mà anh Step Laplace.
Một công dân của Vương quốc Bỉ.
Chia sẻ với chúng tôi khi cùng chúng tôi.
Thực hiện chương trình này.
Đẹp lắm nhưng cũng ồn ào.
Và náo nhiệt lắm.
Bạn sẽ không thể thực sự ngắm nhìn.
Và tận hưởng được vẻ đẹp.
Của thủ đô ngàn năm văn hiến.
Nếu chỉ lướt qua với những vẻ đẹp.
Nổi trội bên ngoài.
Tôi đã yêu Hà Nội, yêu Việt Nam.
Ngay từ lần đầu tiên tôi được biết đến.
Việt Nam và văn hóa Việt Nam như thế.
văn hóa việt nam như thế
Được tìm hiểu thêm về Việt Nam, anh Step Laplace lại càng thêm yêu Việt Nam. Và cứ thế, anh tìm cách đến với Việt Nam thông qua những chương trình hội thảo, những lần tăng cường và thúc đẩy phát triển công nghệ giữa Việt Nam và Bỉ trong các hoạt động kinh doanh của mình.
Không chỉ tăng cường hợp tác, kinh doanh với các doanh nghiệp giữa hai quốc gia, anh còn được học hỏi và hòa mình với văn hóa Việt Nam vào mỗi dịp lễ Tết cùng gia đình nhà vợ.
nó là một thông thức tăng cường của việt nam nó là một thông thức tăng cường của việt nam
Và một trong những điều mà anh Step Laplace thích nhất khi ở Việt Nam đó là cảm nhận những nét đẹp của đường phố. Tất cả mọi thứ, từ phong cảnh, con người đến những cửa hàng đều giống như một bộ phim tài liệu đầy màu sắc.
những phóng tài liệu đầy màu sắc những người đang tham khảo những công việc của họ người ta đang sản xuất những thứ trên đường tất cả mọi thứ là trong mô tả

sau đó anh có thể tham khảo món ăn việt nam tôi nghĩ là đó là một trong những món ăn đẹp nhất của thế giới
nó là một lựa chọn rất khó thích
One of the most delicious kitchens of the world.
nhưng sau đó anh có thể tham khảo món ăn việt nam tôi nghĩ là đó là một trong những món ăn đầy màu sắc của thế giới
Sau tất cả những chuyến đi, những khám phá của mình.
Anh Step Laplace lại cùng vợ lưu giữ lại những kỷ niệm, những dấu ấn trong cuộc đời anh.
Anh bảo, những câu chuyện về Việt Nam sẽ là những câu chuyện không có hồi kết.
Bởi với anh, Việt Nam đã trở thành quê hương thứ hai của mình. Thưa quý vị khán giả, quý vị vừa theo dõi câu chuyện của một công dân Bỉ với tình yêu Việt Nam. Ngay sau đây, xin mời quý vị cùng đến với tiểu mục Nhắn gửi quê nhà.
Của chúng tôi ngày hôm nay. Một du học sinh tại Bruxelles, Bỉ gửi về gia đình lời nhắn: Bố mẹ yêu dấu, bố mẹ có khỏe không? Mùa đông đã sang rồi, bố mẹ nhớ thường xuyên giữ ấm kẻo ốm nhé. Bên đây tuyết rơi nhiều, trời cũng lạnh nhiều hơn.
Ở đây cuộc sống khác xa ở nhà lắm, nhưng con cũng quen rồi.
Bố mẹ đừng lo cho con nhé. Yêu bố mẹ nhiều.
Bạn Ngô Thanh Bình ở Hà Nội gửi lời nhắn tới người thân tại Brugge của Bỉ.
Dì thân yêu, Hà Nội mấy hôm nay thời tiết rất lạnh.
Làm con lại nhớ tới những ngày sinh sống và học tập tại Vương quốc Bỉ.
Con nhớ vào những ngày này, không khí Noel đã tràn ngập khắp mọi nơi.
Con và dì được cùng nhau đi mua đồ trang trí.
Ai ai cũng háo hức chuẩn bị và chờ đón một mùa Giáng sinh an lành.
Con nhớ dì nhiều, mong sớm gặp lại dì.
Bạn Đặng Việt Nga đang sinh sống và làm việc tại thành phố Gen, Vương quốc Bỉ, nhắn gửi gia đình.
Mẹ à, cuộc sống xa nhà vất vả quá mẹ ơi.
Bao năm đi làm xa, sống nơi đất khách xa lạ.
Mỗi lúc tưởng chừng như gục ngã, con lại nhớ mẹ da diết.
Ở quê mẹ thế nào, có khỏe không mẹ?
Con mong mẹ của con mỗi ngày đều vui vẻ và sống khỏe.
con mong mẹ của con mỗi ngày đều vui vẻ và sống khỏe
Cho những người ở xa thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân hoặc địa chỉ email.
con yêu và nhớ mẹ thật nhiều